Trong suốt gần 30 năm qua, các giáo viên ở huyện miền núi Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Đã không quản ngại khó khăn vất vả để bám bản, dạy chữ cho học sinh nơi đây.
Đối với các thầy cô, được thấy học sinh biết đọc, biết viết để sau này trưởng thành.
Góp phần xây dựng quê hương đất nước, đó là niềm hạnh phúc lớn lao.
Là món quà quý giá nhất cho sự tận tụy với sự nghiệp chồng người.
Nằm cách trung tâm xã Yên Lâm chừng 15 km, điểm trường Cọ Cỏm thôn Thải Khao.
Đứng chênh vênh giữa rừng núi hoang vu, dân cư thưa thớt.
Phụ trách điểm trường Cọ Còm là thầy giáo Nguyễn Trọng Tài, quê ở huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Sau gần 20 năm bám trụ ở nhiều điểm trường trên địa bàn xã Yên Lâm.
Năm học 2015-2016, thầy giáo Tài được phân công phụ trách điểm trường Cọ Còm.
Nhà thầy Tài cách điểm trường hơn 30 km, mỗi tuần thầy chỉ về thăm nhà một lần.
Nhưng vào mùa mưa có khi cả tháng thầy Tài mới về thăm nhà.
Bởi tuyến đường dài gần 15 km từ trung tâm xã lên đến điểm trường đều là đường đất.
Những ngày mưa lớn, tuyến đường lầy lội trơn trượt, nhiều điểm bị chia cắt bởi nước lũ.
Khó khăn thiếu thốn là vậy nhưng với lòng nhiệt huyết, yêu nghề, các thầy giáo ở đây vẫn quyết tâm bám trụ.
Gắn bó với các học trò để truyền đạt kiến thức, mong các em sau này trở thành người có ích.
Mình thực sự là cũng gắn bó với địa bàn ở đây.
Bởi vì là muốn có một cái gì đó để cho cái sự học hành và mọi vấn đề là nó sẽ phát triển hơn.
Để các em được học, được hành và biết được cái chữ để giao lưu và tính toán nay mai.
Có thể là các em sẽ phát triển cao hơn.
Ngoài giao thông đi lại không thuận lợi thì những thiếu thốn trong sinh hoạt.
Cũng là khó khăn trở ngại mà các thầy cô giáo cắm bản ở Yên Lâm phải vượt qua.
Tại các điểm trường xa xôi như Cọ Còm.
Gốc chanh, các thầy cô giáo phải sống trong điều kiện ba.
Không điện lưới, không sóng điện thoại và không có chợ.
Cũng như mọi người thôi, thì tất cả những thầy cô ở đây là cũng đều muốn là mình đem hết sức lực của mình lên.
Để cái gì để mình có để vượt qua được những khó khăn để cho các em là thoát khỏi cái nạn mù chữ.
Khoảng 5 năm về trước, khi trình độ dân trí tại các thôn bản của xã Yên Lâm còn thấp.
Đồng bào chưa nhận thức đúng đắn về quyền lợi của con em mình.
Nên thường xuyên cho con em nghỉ học.
Để phụ giúp gia đình như chăn trâu, đi làm nương, trông em.
Làm ảnh hưởng đến chất lượng học tập của các em.
Trước tình trạng đó, các thầy cô giáo cắm bản phải tới từng gia đình có con em thường xuyên nghỉ học.
Để vận động tâm sự, thuyết phục phụ huynh tiếp tục cho con em mình tới trường.
Trước ý chí, sự nỗ lực, yêu nghề của các thầy cô giáo cắm bản.
Đến nay chất lượng giáo dục tại các điểm trường ngày càng được nâng cao.
Tỷ lệ chuyên cần của học sinh luôn đảm bảo.
Không còn trường hợp học sinh bỏ học, nghỉ học.
Trong những năm qua thì nhờ có những giáo viên cắm bản như vậy.
Cho nên là chúng tôi không chỉ nâng cao được chất lượng chuyên môn, chất lượng mũi nhọn.
Mà cái chất lượng giáo dục đại trà nó hết sức quan trọng.
Và chính những giáo viên cắm bản này đã giúp chúng tôi làm được những công việc đó.
Những năm qua, nhiều học sinh ở vùng cao đã đạt được những giải cao trong các kỳ thi học sinh giỏi.
Tỷ lệ học sinh thi đỗ vào các trường đại học cao đẳng ngày một tăng.
Điều đó khiến nhiều người thêm cảm phục nghị lực của các thầy giáo, cô giáo cắm bản.
Hết lòng dạy từng con chữ, từng phép toán cho con em đồng bào dân tộc.